Sáng nay, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị xác nhận vừa bắt giữ một đối tượng nghi bắt cóc trẻ em.
Hiện công an huyện Cam Lộ đã bàn giao đối tượng trên cho công an huyện Triệu Phong để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 19 tháng 8, Công an huyện Triệu Phong nhận được tin báo về việc một cháu bé 7 tuổi.
Trú tại thôn Hà Xá, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong khi đang chơi trước cửa nhà ở địa phận quốc lộ 1.
Thì đã bị một người đàn ông không rõ danh tính đi xe máy kéo lên xe và chở đi.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, gia đình nạn nhân và người dân đã tổ chức truy tìm công an và thông báo cho cơ quan công an.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, người dân phát hiện một người đàn ông lạ mặt đang chở cháu bé trên đi xe máy trên tuyến quốc lộ 9 nên đã đuổi kịp và giữ lại.
Người đàn ông được xác định trú tại thôn Trà Liên Đông, xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.